tổ dân phố trường thọ đông bê phường trương quang trọng thành phố quảng hải
Quảng Ngãi. Tổ dân phố Trường Thọ Đông B, phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi. Nơi đây đang trong cơn sốt với nhiều dự án bất động sản, phân lô, bán nền.
Bên cạnh khu đất đã được quy hoạch của công ty 577 là khu đất trống có diện tích lên đến hàng nghìn mét vuông.
Được xác định là đất công của nhà nước.
Nhưng thời gian qua, ông Lương Hồng Sơn ở phường Trương Quang Trọng đã tự ý xây dựng các công trình dân dụng trái phép trên diện tích đất này.
Ra ngoài kia ấy, là nhà nước nó bán đất cái sàn là nó trả mặt bằng cho dân. Chứ mà ổng là ông đền bù ít cho dân cái rãi đó. Cái ông lấy đất rồi giờ là thuộc của ổng hết, chiếm luôn. Tại hiện trường, diện tích đất mà ông Sơn sở hữu bất hợp pháp đã được san ủi khá bằng phẳng.
Tập kết nhiều nguyên vật liệu, một số vị trí còn mọc lên khu nhà ở, vườn cây cảnh.
Sự việc đã diễn ra vài năm nay, nhưng chính quyền địa phương xử lý thiếu kiên quyết, tạo nghi ngờ trong dư luận nhân dân.
Rõ ràng là anh tự anh ý anh xây là vi phạm pháp luật về mặt nước, vi phạm về luật đất đai, vi phạm về mặt xây dựng.
Như tôi nói là nếu mà phát hiện ra thì nhà nước là từ chính quyền cơ sở cho đến cấp huyện là phải lập biên bản đình chỉ.
Nếu mà anh cố tình tiếp tục vi phạm thì có thể nhà nước phải giải pháp dùng biện pháp cưỡng chế để thực hiện cái việc.
Có thể phải dỡ.
Phá dỡ công trình.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp cá nhân tự ý lấn chiếm đất công với diện tích lớn trên địa bàn Quảng Ngãi.
Đáng buồn hơn, nhiều đơn vị nhà nước, những người có trách nhiệm giám sát tài sản công lại lạm dụng chức trách.
Nhiệm vụ được giao, cố ý làm trái quy định pháp luật nhằm mục đích trục lợi cá nhân.
Trung tâm văn hóa thể thao phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi được nhà nước đầu tư xây dựng năm.

Trị quyết toán hơn 3 tỷ đồng.
Nếu chỉ lướt qua, chắc chắn không ai nghĩ đây lại là điểm sinh hoạt cộng đồng.
Bởi toàn bộ mặt trước của công trình này đã được quy hoạch, chuyển đổi thành một quán cà phê khang trang.
Theo tìm hiểu của phóng viên thì không chỉ mặt tiền mà hơn 2.000 m2 của trung tâm văn hóa.
Cũng đã được Ủy ban nhân dân phường Chánh Lộ ký hợp đồng cho thuê với doanh nghiệp tư nhân.
Đối với cái việc mà gọi cho thuê nhà văn hóa những công trình phụ cận.
Đó là thuộc đất thương mại dịch vụ.
Về cái thẩm quyền của nó là thuộc Ủy ban nhân dân huyện hoặc tỉnh.
Chứ còn phường xã không có thẩm quyền.
Tại cái thông tư 06 năm 2010.
Nó quy định về cái việc là chức năng của nhà văn hóa.
Nhất là nhà văn hóa để là tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Là sinh hoạt cộng đồng.
Rồi là tổ chức các cuộc hội họp trong khu dân cư.
Làm thế nào đó để là các mỗi gia đình là gắn kết lẫn nhau hơn.
Nó không có chức năng là kinh doanh.
Vì vậy bây giờ là.
Ủy ban nhân dân phường là đưa vào kinh doanh.
Nó trái với mục đích là vi phạm quy định pháp luật.
Cái thứ ba là nó vi phạm về cái việc là sử dụng.
Luật sử dụng quản lý tài sản công.
Theo đó là cán bộ phường đã biết rằng là cái việc cho thuê.
Không được phép cho thuê.
Tuy nhiên vẫn đứng ra cho thuê là nó vi phạm quy định pháp luật.
Để có thông tin khách quan.
Chúng tôi nhiều lần liên hệ làm việc với phường Tránh Lộ.
Nhưng lãnh đạo phường liên tục khất nay.
Rồi lại hẹn mai.
Tại khu đất quy hoạch xây dựng trạm xử lý nước thải.
Hồ điều hòa Nghĩa Chánh.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Quảng Ngãi.
Giao cho phường Nghĩa Chánh quản lý sử dụng.
Từ năm 2000.
Thì nay được thay thế bằng sân bóng nhân tạo.
Của công ty cổ phần đầu tư xây dựng dịch vụ Đức Phát.
Để triển khai chủ trương này.
Ủy ban nhân dân phường đã có tờ trình số 109 TTR UBND.
Xin chủ trương của thành.
Tuy nhiên, dù Ủy ban nhân dân thành phố.
Chưa có ý kiến.
Nhưng phường Nghĩa Chánh cùng Đức Phát.
Đã tự ý vượt rào, quy hoạch khuôn viên.
Gần 2.000 m hai để thu lợi nhuận.
Trao đổi với phóng viên.
Thừa nhận để công trình này xây dựng hoàn thiện.
Đưa vào sử dụng kinh doanh trong thời gian qua.
Khi chưa hoàn thiện các hồ sơ pháp lý là sai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Chánh.
Cũng cho biết phường đang bí.
Hướng xử lý công trình này. Loan thời phường thời điểm lúc bây giờ thì nghĩ rằng là điểm.
chủ tịch ủy ban nhân dân phố nghĩa tránh
cũng cho biết phường đang bí hướng xử lý công trình này
Tại sao nhiều năm qua?
Các sai phạm ngang nhiên giữa trung tâm thành phố.
Tới nay vẫn chưa xử lý được.
Thì không chỉ địa phương bí.
Mà ngay cả các cơ quan cấp cao hơn.
Cũng đang loay hoay.
Chưa tìm ra phương án giải quyết những sai phạm trên.
Bởi lẽ lỗi trong công đoạn hành chính.
Không phải lúc nào cũng là căn cứ đủ thỏa đáng.
Để chính quyền hủy bỏ các hợp đồng.
Đã ký với doanh nghiệp.
Không thể dùng chế tài hành chính.
Để chữa các quan hệ hợp đồng.
Nếu không đủ bằng chứng xác định sai phạm.
Từ phía doanh nghiệp.
Thì không thể buộc họ phải chịu hậu quả.
Cho sự non kém hay sai phạm.
Của cán bộ, công chức trong chính quyền.
Nói cách khác.
Thu hồi dự án, hủy hợp đồng.
Mà không có căn cứ thỏa đáng.
Chính quyền có thể trở thành.
Bên vi phạm quan hệ hợp đồng.
Và có thể bị kiện. Cái việc họ ký hợp đồng thuê đất với phường là không đúng quy định pháp luật. Tuy nhiên vì mục đích lợi nhuận giá rẻ họ vẫn thuê và họ đầu tư xây dựng.
Đó thì trong trường hợp này là lỗi xảy ra là họ phải chịu trách nhiệm. Trong trường hợp doanh nghiệp không biết.
Mà do phường xã tham mưu tư vấn thêm cho họ.
Về cái việc là họ được quyền cho thuê.
Và doanh nghiệp hoàn toàn không biết.
Thì nếu doanh nghiệp đầu tư công trình.
Nên đó mà bây giờ bị thu hồi.
Theo cái nghị định.
Thì doanh nghiệp có quyền khởi kiện.
Ra tòa để yêu cầu.
Bồi thường thiệt hại phát sinh.
Và trong trường hợp này.
Thì phường xã hoặc đích thân.
Người trực tiếp ký hợp đồng.
Sẽ phải liên đới bồi thường cho doanh.
Nó đã xảy ra.
Một thời gian tương đối dài.
Thì cái việc mà tổ chức thực hiện.
Thì phải có một cái thời gian.
Nhất định.
Để mà các cơ quan thực hiện.
Hoàn khắc phục.
Có cái biện pháp.
Và chắc chắn rằng.
Thì các cái cơ quan đơn vị.
Mà đã được Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Giao nhiệm vụ khắc phục.
Các cái tồn tại qua thanh tra.
Thì phải triệt để.
Trong cái thời gian đấy.
Vâng, phát hiện xe phạm chậm trễ.
Thì nay xử lý sai phạm.
Cũng tiếp tục chậm.
Xét ở góc độ khách quan.
Thực tế hiện nay.
Có quá nhiều đơn vị khác nhau.
Được giao sử dụng đất.
Quy định trách nhiệm.
Cho các cơ quan quản lý.
Chưa rõ ràng.
Cũng như sự trông chéo.
Của các văn bản luật.
Dẫn tới xung đột chính sách.
Từ các luật liên quan đến nghị định.
Thông tư hướng dẫn.
Ví dụ như là hiện nay.
Trên địa bàn của các huyện.
Cũng như là hai xã Nghĩa Dõng, Nghĩa Dũng.
Của thành phố Quảng Ngãi.
Thì có những cái chợ.
Thì được xây dựng từ cái thời bao cấp.
Qua mấy chục năm sử dụng.
Thì nó không đảm bảo về.
Về an toàn về phòng cháy cháy nổ.
Cũng như không đảm bảo về vệ sinh môi trường.
Thì có nhà đầu tư tới.
Xin là đập phá cái chợ cũ.
Và xây dựng một cái chợ mới.
Nó hiện đại.
Thì được tiểu thương và người dân.
Và chính quyền địa phương.
Rất là đồng tình ủng hộ.
Nhưng mà khi mà triển khai thực hiện.
Thì nó vướng đến luật công tài sản công.
Nghĩa là cái đấy.
Chúng ta phải xử lý cái tài sản công đấy.
Xong còn cái đất.
Cái đất ví dụ như là Nghĩa Dõng, Nghĩa Dũng.
Thì theo quy định.
Thì cái khu vực đấy là được miễn là 11 năm.
Nhưng mà theo quy định pháp luật đất đai nó là miễn.
Nhưng mà không biết là miễn hết đời dự án.
Hay là miễn một thời gian thì giao được.
Nên là cái này là cũng rất là lúng túng ở dưới cơ sở.
Nhưng nếu không giải quyết gọn, dứt điểm.
E rằng sai phạm chồng chất sai phạm.
Vòng luẩn quẩn này không biết bao giờ mới được tháo gỡ.
Như trường hợp tại số nhà 76 Ngô Quyền, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đây, địa chỉ này vốn thuộc về một cơ quan công quyền cũ.
Sau thời kỳ đổi mới, có 6 hộ dân chưng dụng ngôi nhà.
Cơi nới, buôn bán gây mất mỹ quan đô thị.
Thế nhưng chính quyền địa phương cũng bó tay bất lực.
Không biết xử lý ra sao.
Đối với cái nhà 76 Ngô Quyền.
thì nguồn gốc của nhà này được xây dựng từ trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1975 và sau giải phóng thì nhà nước quản lý theo cái diện là cải tạo công thương nghiệp.
Và đưa vào cái tài sản công sản quản lý, bố trí cho cán bộ công nhân viên chức ở và kinh doanh.
Trong cái ngôi nhà này hiện nay nguyên là cán bộ của ty thương nghiệp cũ.
Đang sử dụng và ở trên tầng 2 và kinh doanh ở tầng 1.
Nhìn nhận trên thực tế thì cái nhà này đã xuống cấp hết sức là nghiêm trọng.
Thì từ năm 2012 đến nay, phường cũng đã nhiều lần mời các cái hộ này lên để làm việc.
Và cũng thông báo cho họ phải di dời khỏi cái ngôi nhà này.
Kinh doanh và buôn bán là hơn ba mươi mấy năm rồi.
Nhưng mà cấp trên là cứ đòi lại cái nhà.
Tôi cũng 5 lần 7 lượt là xin đề nghị là xin mua tái định cư một lô đất theo giá nhà nước.
Để là gia đình tôi là an cư lập nghiệp.
Nhưng mà cấp trên như là.
Không có bố trí.
Vì là nhà công vụ nên các hộ dân tại đây không có quyền xây dựng, sửa chữa.
Thế là gần 20 nhân khẩu cứ thế chen chúc nhau trong ngôi nhà tồi tàn.
Đã xuống cấp trầm trọng, có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Vì hoàn cảnh, điều kiện khó khăn cho nên là tôi cũng có thể đi thuê ra ngoài thuê nhà ở được.
Tại vì giá cả thị trường mà thuê nhà thì tôi không đủ tiền.

Với Phượng Nghiêm thì cái diện tích rất là nhỏ, chỉ có 52 hecta thôi.
Nên là tất cả trên địa bàn phường là không có sản xuất nông nghiệp.
Nên quỹ đất của phường hiện nay cũng không còn cái quỹ đất nào khác.
Ngoài cái việc là chỉ có những cái khu vực mà sử dụng vào cái mục đích công cộng.
Như là nhà văn hóa thể thao.
Chứ còn không có một cái vị trí nào đất trống nữa.
Nói chung là hầu như là đã khép kín trên toàn địa bàn phường.
Nên là cái việc bố trí tái định cư đối với phường cũng như là không còn cái nguồn quỹ đất nào khác để bố trí.
Thì phường chỉ tiếp nhận và kiến nghị lên thành phố.
Nếu xem xét đủ cơ sở giải quyết thì thành phố cũng sẽ có cái bước tiếp theo thành phố giải quyết.
Chứ còn ở phường thì chỉ thực hiện là tiếp nhận và kiến nghị thôi.
Tổng kết lại các dạng sai phạm cho thấy.
Chính quyền thành phố Quảng Ngãi đã thiếu trách nhiệm, thiếu sự chỉ đạo, kiểm tra kịp thời.
Đối với các nhà đất không có nhu cầu sử dụng.
Sử dụng không đúng mục đích, xử lý tài sản không đúng thẩm quyền.
Lãnh đạo tỉnh cần sớm có phương án quản lý chặt chẽ tài sản, nhà, đất công và chấn chỉnh các sai phạm kể trên. Chương trình của truyền hình Công an.
Nhân dân hôm nay đến đây là hết. Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về Ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội. Xin kính chào tạm biệt.